Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Ngày 29 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Văn Sinh.
Sinh năm 1959, trưởng thôn Chế Biến, xã Thanh Luông, huyện Điện Biên về hành vi tham ô tài sản.
Theo hồ sơ, Phạm Văn Sinh đã lợi dụng chức vụ là trưởng thôn chiếm đoạt hơn 41 triệu đồng.
Là tiền của nhà nước bồi thường hỗ trợ khi thu hồi các thửa đất nông nghiệp.
Tại tổ dân phố số 1, phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Để phục vụ xây dựng dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên vào năm 2021.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.